Gian hơn chục năm thụ án về tội buôn bán trái phép chất ma túy, vừa mới được ra tù cuối năm ngoái thì lại tiếp tục phạm tội. Sau 12 ngày xét xử sơ thẩm giai đoạn 2, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên 6 án tử hình.
Đối với các bị cáo trong vụ án mua bán tàng trữ trái phép hơn 5.000 bánh heroin do Hoàng Văn Tiến cầm đầu.
Hoàng Văn Tiến cùng với 5 bị cáo khác là Nguyễn Toàn Thắng, Nguyễn Thị Tuyết Hạnh, Hoàng Văn Bắc.
Trần Đức Việt và Bùi Đăng Đức bị tuyên mức án tử hình.
Sáu bị cáo là Trần Thu Hằng, vợ Tiến, Lương Thị Thảo, Nguyễn Tuấn Anh, Nguyễn Thị Hoa, Nguyễn Mạnh Toàn.
Nguyễn Thị Thanh Hương chịu mức án trung thân.
Bảy bị cáo khác bị tuyên mức án từ 14 đến 20 năm tù. Ba bị cáo nhận mức án từ 6 đến 7 năm tù.
Và ba bị cáo còn lại nhận mức án từ 24 đến 28 tháng 16 ngày tù giam.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian năm 2003, từ tháng 3 năm 2011 đến tháng 3 năm 2013.
Tiến đã mua heroin và hồng phiến của Sông A Lâu và các đối tượng ở Mộc Châu, Sơn La.
Để cùng các đồng phạm vận chuyển về Hà Nội, Bắc Giang để tiêu thụ.
Tiến cùng với các bị cáo trong đường dây buôn bán ma túy khủng này đã mua bán tổng cộng hơn 5.000 bánh heroin.

Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Trần Văn Mây, chú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng May khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định.
Dùng điện thoại di động giả giọng nam nữ gọi điện cho người khác giới thiệu là người quen cũ.
Rồi tạo lòng tin để vay tiền.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 9 năm 2016 đến nay, May đã thực hiện 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt trên 100 triệu đồng.
Tại đường cao tốc Nội Bài Lào Cai đoạn qua địa bàn thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra và phát hiện xe ô tô do Phạm Đăng Hưng vận chuyển gần 100.000 quả trứng gia cầm.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, 100.000 quả trứng gà được xếp trong các hộp cát tông đang được vận chuyển từ Lào Cai về Vĩnh Phúc để tiêu thụ.
Chủ hàng cho biết số trứng trên được lấy từ thành phố Lào Cai đem về Vĩnh Phúc giao cho các đầu mối tiêu thụ.
Toàn bộ số trứng trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ cũng như giấy tờ chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, trong năm 2016.
Cả nước xảy ra hơn 21.500 vụ tai nạn.
Giao thông, làm chết gần 8.700 người, hơn 19.200 người bị thương, giảm số vụ, số người chết và số người bị thương. Trong năm 2016, tai nạn giao thông đường bộ giảm hơn 1.200 vụ, giảm số người chết và bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản xử lý gần 4.500.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tước giấy phép lái xe đối với trên 370.000 trường hợp, tạm giữ hàng trăm nghìn phương tiện.
Phát hiện xử lý vi phạm hơn chín mươi.
Trường hợp chở hàng quá tải trọng trên đường bộ.
Hàng chục nghìn trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn, chạy quá tốc độ, chở quá số người quy định.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.